Đồng chí và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật ngày 6 tháng 4 của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên xét xử sơ thẩm và tuyên phạt Bùi Thiên Thành, 22 tuổi, ngụ quận 5 thành phố Hồ Chí Minh.
Một năm tù về tội giết người, buộc bị cáo phải bồi thường cho gia đình người bị hại 105 triệu đồng. Theo cáo trạng, khoảng 14 giờ 20 ngày 13 tháng 6 năm 2015, Bùi Thiên Thành đi bộ ngang qua hẻm 18, đường Phan Văn Trị, phường 2, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh thì thấy Hứa Huy Thành đang ngồi trước hẻm.
Do nhìn nhau không thân thiện, hai bên xảy ra mâu thuẫn. Sau khi nghe Thiên Thành thách thức, Huy Thành cầm cái tô sành đánh vào đầu Thiên Thành làm vỡ tô.
Sau đó, Huy Thành tiếp tục dùng mảnh vỡ đâm vào đầu, mặt, gây thương tích cho Thiên Thành.
Tức giận vì vô cớ bị đánh, Thiên Thành rút con dao trong túi quần ra, đâm nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Thiên Thành bỏ trốn. Ngày 15 tháng 6 năm 2015, Thành ra cơ quan công an đầu thú.
Tại tòa, Thành khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Xét thấy bị cáo ăn năn hối cải, thành khẩn khai báo.
Bên cạnh đó, bị hại cũng có một phần lỗi nên hội đồng xét xử đã tuyên mức án trên.
Hai đối tượng dùng kiếm mã tấu tự tạo xông vào một tiệm internet tại đường Trần Cao Vân, đâm chém loạn xạ người chơi.
Và hủy hoại tài sản của chủ nhà, gây náo loạn khu vực quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Làm hoang mang dư luận. Công an quận Thanh Khê đã kịp thời có mặt tại hiện trường, tiến hành xác minh điều tra.
Và chỉ 12 tiếng sau khi gây án, các hung thủ đã lần lượt sa lưới.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lực lượng công an phường Tam Thuận và các trinh sát hình sự công an quận Thanh Khê.
Thành phố Đà Nẵng đã tiếp cận hiện trường tại tiệm internet số 242 đường Trần Cao Vân.
Thu thập thông tin tài liệu và đoạn hình ảnh do camera an ninh ghi lại để điều tra làm rõ.
Theo hình ảnh từ camera an ninh, vào khoảng 21 h ngày 31 tháng 3.
Có một nhóm đối tượng hơn 10 người đi trên 5 xe gắn máy, mang theo kiếm, mã tấu tự tạo.
Xông vào tiệm game online do anh Trần Ngọc Hoàng làm chủ.
Truy sát các thanh niên đang chơi tại đây và hủy hoại tài sản của chủ nhà.
Vụ việc đã làm cho hai thanh niên đang chơi bị thương tích nặng và hư hỏng một số thiết bị của chủ quán. Sự việc xảy ra rất nhanh nên trong quán nói chung khách hàng thì vẫn.
Chưa định hình được là chuyện gì xảy ra, chỉ biết là có người cầm mã tấu vào chém thì họ chỉ biết núp thôi và chạy thôi chứ còn cũng không biết gì cả. Chỉ 12 giờ sau khi vụ việc xảy ra, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Ngày 1 tháng 4, lần lượt ba đối tượng cầm đầu đã bị bắt giữ, gồm Nguyễn Phước Tân, 19 tuổi, trú phường An Khê. Mà ý
Trần Công Duy Thức, 19 tuổi, chú phường Thanh Khê Đông và Võ Hoàng Ý, 18 tuổi, chú phường Tam Thuận.
Thu giữ tăng vật gây án là 5 cây mã tấu tự tạo.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn qua mạng với một nhóm thanh niên khác.
Nên đã huy động đồng bọn khoảng 12 đối tượng mang theo mã tấu, kiếm tự tạo đi truy sát đối tượng.
Chắc mấy thằng đi hàng đây rồi thì vô chém dân vài cái để cảnh cáo thôi. Và bằng bài mình chém ai thì mình chém người đó. Các đối tượng còn lại đang được công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng kêu gọi gia đình.
Người thân vận động đưa ra trình diện.
Đồng thời tổ chức truy bắt để hoàn tất hồ sơ, xử lý theo luật định.
Vì những mâu thuẫn cá nhân, thông qua mạng xã hội để kích động, thách đố và truy sát lẫn nhau.
Đang là mối nguy cơ hiện hữu gây bất an cho mọi người, mọi nhà.
Công an huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng vừa bắt giữ 7 đối tượng chuyên trộm xe máy.
Tại những nơi công cộng và trong các cơ quan, thu 10 xe máy tăng vật.
Theo điều tra từ cuối năm 2015, lợi dụng sơ hở của các chủ phương tiện.
Đối tượng Trần Ngọc Thạch, trú tại xã Đông Thanh, huyện Lâm Hà.
Đối tượng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và mua bán trái phép chất ma túy.
Đã dùng vam phá khóa thực hiện 12 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn các huyện Lâm Hà.
Đức Trọng và thành phố Đà Lạt.
Tiến hành đấu tranh chuyên án, công an huyện Lâm Hà đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với Thạch.
Điều tra mở rộng, lực lượng công an tiếp tục bắt khẩn cấp 6 đối tượng trộm cắp xe máy.
Và tiêu thụ xe máy, gồm Đinh Văn Tới, Phạm Thanh Thủy, Trịnh Văn Hưng, Đặng Quang Thọ.
Nguyễn Mạnh Hùng và Hoàng Văn Huân cùng chú tại huyện Lâm Hà.
Hiện tại công an huyện Lâm Hà đã thu 10 xe máy các loại cùng nhiều linh kiện xe máy.
Do nhóm này trộm được tháo ra để tiêu thụ và đang đấu tranh mở rộng chuyên án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra lệnh bắt khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Đức Thành, chú phường Kim Long, thành phố Huế về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào ngày 30 tháng 3 năm 2016, tại nhà bà Lê Thị Bé, địa chỉ số 86 đường Tôn Thất Thiệp.
Phượng Thuận Hòa, thành phố Huế xảy ra vụ trộm cắp tài sản.
Công an tp Huế nhanh chóng có mặt tại hiện trường, tiến hành điều tra và nhanh chóng xác định.
Bắt khẩn cấp Nguyễn Đức Thành là đối tượng gây án, đồng thời truy thu toàn bộ tang vật của vụ trộm.
Gồm một máy tính xách tay, máy ảnh, đồng hồ điện thoại và tiền mặt.
Tổng giá trị tài sản ước tính hơn 40 triệu đồng.
Được biết, Thành là đối tượng từng có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản, ra tù vào tháng 12 năm 2015.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 2 tháng đối với Nguyễn Đức Thành để tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Thời gian gần đây, các hành vi lừa đảo thông qua mạng Internet liên tục xuất hiện với thủ đoạn đa dạng và tinh vi.
Nạn nhân đã bị các đối tượng đưa vào những mê hồn trận bằng việc đánh vào tâm lý của nhiều người.
Từ đó, tội phạm đã chiếm đoạt được số tiền không nhỏ và hệ quả sẽ còn nguy hiểm hơn.
Khi thông tin cá nhân của các bị hại không còn được bảo mật.
Giả danh cơ quan thực thi pháp luật yêu cầu nạn nhân cung cấp thông tin cá nhân.
Hay kết bạn qua Facebook rồi hứa hẹn tặng quà để thu thập trái phép thông tin cá nhân.
Từ đó phục vụ cho hành vi chiếm đoạt tài sản là những chiêu thức lừa đảo khá phổ biến.
Nhưng đến nay, nhiều người vẫn sập bẫy. Cái người đàn ông đấy.
Kết bạn gửi gửi kết bạn với em trên Facebook và sau đó là em chấp nhận. Mấy ngày đầu thì chỉ nói chuyện rất là bình thường thôi, rồi sau đó là khoảng một tuần sau thì cũng có nảy sinh tình cảm, cũng nói chuyện thân thiết hơn một chút. Anh ta bảo là có gửi cho em một món quà và cho em kêu em gửi địa chỉ là anh ta sẽ gửi quà.
Khoảng ngày 4 là có một người phụ nữ bảo là nhân viên của công ty chuyển phát.
Chị ta bảo là có 100.000 đô.
Cái số tiền quá lớn cho nên là bị hải quan giữ lại.
Em phải chuyển tiền cho bên hải quan là 80 triệu mới lấy được hàng.
Đánh vào tâm lý hám lợi của một số người.
Tội phạm nhắn tin hoặc thậm chí gọi điện trực tiếp cho các thuê bao.
Thông báo khách hàng trúng thưởng với một khoản tiền lớn từ đợt khuyến mãi.
Của các tập đoàn viễn thông.
Hoặc thông báo nhận món quà ảo nào đó với giá trị rất lớn.
Khiến bị hại sập bẫy.
Thậm chí chúng còn giả danh cơ quan thực thi pháp luật.
Để gây hoang mang cho nạn nhân.
Khiến họ có những hành động vội vàng, thiếu suy xét.
Người ta nói là cái tiền mà hàng quà của mẹ em nhận là trong đó có tiền tài chính rất là nhiều.
Theo luật pháp là vô một số tiền 1,2 triệu đô là nó sẽ dính với luật pháp rất là nhiều.
Em sợ mẹ bị ảnh hưởng mà nó cứ bắt em chuyển tiền để lấy cái hàng đó ra.
Và nói là bên công.
An điều tra là yêu cầu và bên hải quan, rồi bên công an kinh tế vậy đó.
Người ta yêu cầu gửi tiền vô để rút cái hàng đó ra để mà em không bị dính vào.
Thì đây là một cái phương thức lừa đảo của các tổ chức công an, tòa án, viện kiểm sát.
Khi mời làm việc với các người liên quan đều có giấy tờ, có giấy mời.
Hoặc là qua điện thoại thì có sự thỏa thuận trước.
Tất cả cái người dân là không được cung cấp cái thông tin cá nhân.
Chứng minh nhân dân cho các cơ quan tổ chức khi chưa biết rõ cái mục đích của họ sử dụng làm cái gì.
Khác với các hình thức lừa đảo khác, việc truy xét các vụ lừa đảo qua điện thoại không dễ.
Do tội phạm sử dụng các chiêu thức hiện đại, tinh vi, ít để lại dấu vết kỹ thuật.
Trong khi đó, chỉ mất ít công dàn dựng kịch bản, tốn chút thời gian để gọi điện.
Tội phạm dễ dàng kiếm được không ít tiền từ những trường hợp dính bẫy.
Đó là những nguyên nhân khiến cho tội phạm dạng này được dự báo là sẽ còn diễn biến phức tạp trong thời gian tới.
Chính vì vậy, nâng cao cảnh giác vẫn là cách phòng ngừa tốt nhất, tránh những thiệt hại.
Vào chiều qua ngày 5 tháng 4, Công an huyện Châu Thành kết hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự và Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Long An.
Đã bắt quả tang hàng chục đối tượng đang tổ chức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại quán giải khát Thanh Tuyền ở ấp Bình Trị 1, xã Phú Ngãi Trị, huyện Châu Thành, tỉnh Long An.
Hình thức đánh bạc của các đối tượng là qua hệ thống mạng internet.
Các đối tượng xem hình ảnh các trận đá gà được truyền trực tiếp trên mạng rồi tổ chức cá cược.
Cơ quan chức năng đã bắt hai đối tượng tổ chức là Trần An Bảo, chú phường 3, thành phố Tân An.
Và Trần Thanh Tâm, chú thị trấn Tầm Vu, huyện Châu Thành.
Tăng vật thu giữ gồm 25 xe mô tô.
Phía Bắc, bao gồm Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, thời tiết sẽ phổ biến nhiều mây, có sương mù và khả năng kèm theo mưa nhỏ.
Tập trung nhiều về đêm và sáng, với mức nhiệt độ cao nhất ngày dao động là từ 27 đến 30 độ, có nơi còn cao hơn.
Còn khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, thời tiết duy trì trạng thái khô ráo và có nắng.
Với mức nhiệt độ giao động là từ 31 đến 34 độ.
Riêng đối với các tỉnh ở cực Nam Trung Bộ, thời tiết không mưa vẫn đang và sẽ kéo dài.
Khiến cho tình trạng khô hạn ở khu vực này càng trở nên trầm trọng.
Khu vực Tây Nguyên, một hai ngày qua, nguyên nhân gây ra nắng nóng ở khu vực này đang hoạt động giảm dần.
Nên tình hình nắng nóng tại đây trong ngày hôm nay và cả ngày mai đang dần có xu hướng dịu.
Cường độ bớt nắng gay gắt hơn, nhiệt độ cao nhất ngày xung quanh ngưỡng 34 độ vào lúc trưa chiều.
Khu vực Nam Bộ, từ ngày mai khối không khí khô lại có khả năng sẽ hoạt động mạnh trở lại.
Làm gia tăng mức nhiệt, nắng nóng có khả năng xuất hiện nhiều hơn trên khu vực miền Đông Nam Bộ.
Với mức nhiệt cao nhất vào thời điểm trưa chiều.
Phổ biến giao động là từ 35 đến 36 độ.
Ở miền Tây Nam Bộ, nhiệt độ cũng sẽ tăng lên mức là từ 32 đến 33 độ.
Trời khá nắng nóng, đồng thời độ ẩm giữa trưa sẽ giảm thấp.